Thưa quý vị, theo dự báo thì có khả năng sẽ xảy ra lốc sét, gió giật mạnh, nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Tại các tỉnh vùng núi và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Để chủ động ứng phó với mưa lũ, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố triển khai một số nội dung sau.
Kiểm tra giả soát các khu dân cư ven sông suối, khu vực thấp trũng có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất.
Để chủ động di rời sơ tán người dân khi có tình huống.
Giả soát sẵn sàng bố trí lực lượng kiểm soát, hướng dẫn phân luồng giao thông tại các khu vực ngập sâu.
Chia cắt, sẵn sàng lực lượng, vật tư, phương tiện để khắc phục sự cố, đảm bảo giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính.
Triển khai biện pháp chống ngập lụt cho các khu đô thị, khu công nghiệp, tiêu úng, bảo vệ sản xuất.
Bố trí lực lượng thường trực để vận hành điều tiết các hồ chứa, đảm bảo an toàn công trình và hạ du, sẵn sàng xử lý các tình huống có thể xảy ra.